Nhằm phát triển nhân rộng giống lúa ngon nhất thế giới ST25, hiện nay doanh nghiệp tư nhân Hồ Quang Trí đã triển khai sản xuất khoảng 200 hectare giống lúa nguyên chủng ST25.
Dự kiến đến cuối năm 2020 sẽ cung ứng khoảng 30.000 tấn gạo ngon nhất thế giới ra thị trường.
Theo đánh giá của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn Sóc Trăng, trên thị trường hiện nay, gạo ST25 của ông Hồ Quang Cua cung cấp mới được xem là chính thống và có chất lượng nhất.
Do đáp ứng được các yêu cầu về giống lúa nguyên trùng từ hạt giống đến nuôi trồng.
Như vậy, người tiêu dùng sẽ được sử dụng sản phẩm ngon nhất.
Cùng với nhu cầu thị trường, sự tham gia của các doanh nghiệp, chiến lược phát triển của các nhà quản lý sẽ quyết định cho việc phát triển rộng rãi việc nuôi trồng sản phẩm.